Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Đinh La Thăng đã đến thăm và chúc Tết cán bộ, nhân viên Ngân hàng Thương mại Cổ phần Phát triển thành phố HD Bank và Vietjet Air cùng một số công ty thành viên khác thuộc tập đoàn Sovico Holding nhân dịp đầu năm.
Tại buổi làm việc với Ngân hàng Thương mại Cổ phần Phát triển Tp Hcm HD Bank, đồng chí Đinh La Thăng đã nghe lãnh đạo ngân hàng báo cáo về tình hình sản xuất kinh doanh trong năm 2016 và phương hướng mục tiêu kinh doanh của ngân hàng và các đơn vị thành viên trong năm 2017.
Đồng chí Đinh La Thăng đã ghi nhận những thành tích và thay mặt thành phố biểu dương và chúc Tết toàn thể cán bộ nhân viên ngân hàng HD Bank.
Chúc mừng những thành tiệu đạt được với những con số tăng trưởng ấn tượng của HD Bank, Vietjet, Sovico và các đơn vị của tập đoàn.
Bí thư Đinh La Thăng đã biểu dương sự đóng góp của các đơn vị cho sự phát triển chung của thành phố và đất nước.